Tại tỉnh Nghệ An, mưa lớn trong những ngày qua đã cuốn trôi cây cầu tạm bắc qua bản Khe Tràng Thượng tại xã miền núi Thọ Sơn, huyện Anh Sơn.
Mất đi cây cầu, các vị phụ huynh phải liều mình cõng các em học sinh vượt suối đến trường.
Hàng ngày có gần 100 em học sinh và hàng chục hộ dân lưu thông qua cây cầu Sung thuộc thôn 1 xã Thọ Sơn.
Sáng nay ngày 4 tháng 10, do cầu tạm bị trôi, mực nước dâng cao lại chảy xiết, gây nguy hiểm cho người dân khi lưu thông qua đoạn đường này.
Trước tình hình đó, nhiều phụ huynh đã phải liều mình cõng con em mình qua suối để kịp giờ đến trường.
Được biết sau mỗi lần mưa bão, cây cầu tạm này thường bị cuốn trôi, chính quyền xã đã nhiều lần huy động nhân dân đóng góp ngày công, vật liệu khắc phục.
Tuy nhiên, do thiếu kinh phí, người dân vẫn chỉ có thể làm cây cầu tạm nên chuyện vượt qua đoạn đường này vẫn là mối lo cho người dân mỗi khi mùa mưa bão đến.